Thực hiện chương trình công tác tại tỉnh Nghệ An, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội đã đến viếng các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ Việt Lào.
Thăm và làm việc với trường phổ thông dân tộc nội trú, trung học cơ sở Con Cuông.
Tại nghĩa trang liệt sĩ Việt Lào, nơi an nghỉ của hơn 11 liệt sĩ quân tình nguyện.
Và chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Lào.
Trong không khí trang nghiêm, đồng chí Tòng Thị Phóng và đoàn đại biểu đã kính cẩn dâng hoa.
Dân hương bày tỏ lòng biết ơn trước những đóng góp, hy sinh sương máu của các anh hùng liệt sĩ.
Nguyện ra sức phấn đấu rèn luyện, đoàn kết nỗ lực để đưa đất nước, quê hương phát triển đi lên.
Tiếp đó, đoàn công tác đã đến thăm trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở Con Cuông.
Làm việc với ban giám hiệu nhà trường, đồng chí Tòng Thị Phóng biểu dương những thành tích mà trường đạt được.
Dù còn những khó khăn về cơ sở vật chất, nhưng nhà trường đã nỗ lực phát huy thành tích đạt được.
Vươn lên dạy tốt, học tốt, xây dựng trường trở thành một trong những điểm sáng về giáo dục của huyện Con Cuông và của tỉnh Nghệ An.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Tòng Thị Phóng đã trao tặng 500 suất quà cho học sinh và hai bộ máy vi tính cho nhà trường.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo huyện Con Cuông, đồng chí Tòng Thị Phóng đã nghe báo cáo về tình hình kinh tế xã hội của huyện năm 2015.
Tại buổi làm việc, ý kiến của các bộ ban ngành, lãnh đạo tỉnh cho rằng.
Với lợi thế đất đai rộng, tiềm năng phong phú, tỷ lệ che phủ rừng cao.
Con Cuông cần tập trung vào việc xóa đói giảm nghèo bền vững, phát triển công nghiệp gắn với sản xuất nông nghiệp, lâm nghiệp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng biểu dương huyện Con Cuông thời gian qua đã có hướng đi, cách làm đúng, đồng thời nhấn mạnh.
Thời gian tới, Con Cuông cần quan tâm hơn nữa tới phát triển kinh tế, văn hóa, giáo dục với công tác an ninh quốc phòng.
Chú trọng công tác bồi dưỡng cán bộ, củng cố hệ thống chính trị, cần chăm lo công tác xóa đói giảm nghèo, an sinh xã hội.
Không ngừng nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Tiếp đó, đoàn công tác đã đến thăm, nói chuyện với bà con bản Trôm Lôm và làm việc với xã Lạng Khê.